Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, vào tối qua mùng 8 tháng 6, ngay giữa trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều tiếng súng của lực lượng công an đã phải vang lên để chấn áp các đối tượng buôn bán ma túy.
Vào khoảng 19 giờ ngày hôm qua, một tổ trinh sát công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ ập đến vây bắt nghi can trong đường dây ma túy.
Khi nhóm người này chạy xe ô tô 5 chỗ biển số 51A 38510 đến trước khách sạn Hoa Long trên đường Bùi Thị Xuân, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Thấy những nghi can trong xe có dấu hiệu chống trả, các trinh sát đã phải nổ nhiều phát súng chỉ thiên để chấn áp.
Tất cả bị bắt giữ ngay sau đó. Cơ quan điều tra đã tiến hành khám nghiệm chiếc xe và đưa nhóm nghi can về công an quận Bình Thạnh để tiến hành lấy lời khai.
Được biết, nhóm người bị tạm giữ là những nghi can trong đường dây buôn bán ma túy mà công an quận Bình Thạnh đã theo dõi hơn một tháng nay.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc trên trong các bản tin thời sự sau.